Đại biểu Quốc hội đồng tình với phương án quy định cấm điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trong phiên làm việc sáng nay của kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
2021-2026. Với 472 trên 473 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị đã được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, sau khi Chủ tịch nước được bầu đã tuyên thệ nhậm chức Chủ tịch nước trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Tô Lâm trân trọng cảm ơn Quốc hội đã tín nhiệm bầu và giao cho đồng chí trọng trách Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tin cậy giới thiệu đồng chí đảm nhận trọng trách cao cả này.
Tôi ý thức sâu sắc rằng đây là vinh dự, là trách nhiệm to lớn, đồng thời là cơ hội để cùng với Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Dốc toàn bộ tâm sức, trí lực, phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân theo con đường mà Đảng ta và Bác Hồ đã lựa chọn.
Tôi xin mãi mãi khắc ghi và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng ta và dân tộc ta, của các bậc tiền bối, của hàng triệu anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu hy sinh.
Vì độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc. Vì.
Quốc tế cao cả.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt, tài tình, nhạy bén của Đảng, sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự chung sức đồng lòng của nhân dân, sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ tiềm lực, uy tín và vị thế quốc tế như ngày nay.
Đây là những tiền đề hết sức quan trọng để tôi có thể hoàn thành tốt trọng trách được giao trên cương vị Chủ tịch nước.
Mặt khác, cũng đặt ra yêu cầu kỳ vọng cao hơn trong giai đoạn phát triển mới nhằm tạo.
Ra những kỳ tích mới vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Nhận thức sâu sắc trách nhiệm to lớn trước Đảng, Nhà nước, nhân dân, Chủ tịch nước Tô Lâm xin hứa.
Sẽ thực hiện nghiêm túc đầy đủ nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch nước đã được hiến định.
Tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan hữu quan, tập trung thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ xây dựng.
Hoàn thiện pháp luật, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của dân, do dân và vì dân trong giai đoạn mới.
Kiến tạo nền quản trị quốc gia hiện đại, hiệu quả tiên tiến, phát triển nền hành chính tư pháp chuyên nghiệp.
Pháp quyền hiện đại, ký kết các điều ước quốc tế nhân danh nhà nước, chăm lo xây dựng, củng cố và phát triển.
Mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc gắn với việc thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Nâng cao chất lượng cuộc sống hạnh phúc của nhân dân, lãnh đạo và tổ chức thực hiện các phong trào thi đua yêu nước.
Thiết thực, hiệu quả gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định sẽ cùng với các đồng chí trong Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng, kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa, thắt chặt mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Phát huy dân chủ xã hội chủ nghĩa đi đôi với củng cố trật tự kỷ cương, đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới, hiện đại hóa đất nước.
Tập trung chỉ đạo thực hiện có hiệu quả nghị quyết hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Củng cố vững chắc thế trận lòng dân trên cơ sở thế trận quốc phòng toàn dân, nền quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân, nền an ninh nhân dân vững mạnh.
Xây dựng lực lượng vũ trang thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế.
Tôi xin hứa đoàn kết thống nhất trong tập thể Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Không ngừng rèn luyện, trau dồi phẩm chất đạo đức cách mạng, đề cao trách nhiệm nêu gương, ra sức phấn đấu, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tiếp nối kế thừa những thành quả cách mạng đã đạt được, cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân phát huy những truyền thống vẻ vang và những kinh nghiệm quý báu của Đảng ta, dân tộc ta.
Phát huy mạnh mẽ bản sắc văn hóa, hào khí và trí tuệ Việt Nam, tăng cường sự gắn kết tư tưởng và hành động, đem hết sức mình đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp cách mạng trong giai đoạn mới và sự tin tưởng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Chủ tịch nước Tô Lâm nhấn mạnh, với sự thống nhất giữa ý Đảng, lòng dân.
Hòa quyện cùng quyết tâm và ý chí phát triển của dân tộc trong công cuộc xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Với trí tuệ, bản lĩnh và quyết sách đúng đắn, mạnh mẽ, sáng suốt của Đảng, sự ủng hộ của nhân dân.
Chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng đất nước ta sẽ ngày càng phát triển phồn vinh, nhân dân ta ngày càng ấm no hạnh phúc.
Dân tộc ta ngày càng cường thịnh, trường tồn, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội, thực hiện thành công tâm nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và ước vọng của toàn dân tộc.
Một lần nữa, tôi xin bày tỏ lòng biết ơn chân thành và sâu sắc về việc Đảng, Nhà nước, nhân dân đã tin cậy giao cho tôi trọng trách lớn.
Kính chúc đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lão thành cách mạng, các vị đại biểu Quốc hội, các vị khách quý, sức khỏe, hạnh phúc.
Chúc kỳ họp lần thứ 7 Quốc hội khóa 15 thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Lương Cường.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Và các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng hoa chúc mừng tân Chủ tịch nước Tô Lâm.
Ngay sau đây, truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tóm tắt tiểu sử của Chủ tịch nước Tô Lâm.
Họ và tên Tô Lâm, ngày sinh mùng 10 tháng 7 năm 1957, quê quán xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Dân tộc Kinh, ngày vào Đảng 22 tháng 8 năm 1981, trình độ đào tạo, chuyên môn nghiệp vụ, luật, an ninh.
Học hàm học vị giáo sư tiến sĩ luật học, lý luận chính trị cao cấp, ngoại ngữ tiếng Anh C.
Chức vụ Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Khen thưởng 3 huân chương quân công hạng nhất.
Huân chương quân công hạng ba.
Hai huân chương chiến công hạng nhất.
Huân chương chiến công hạng nhì, hạng ba.
Huân chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhất.
Huy chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc.
Sáu huân chương của nhà nước Lào.
Huân chương tự do hạng nhất.
Huân chương lao động hạng nhất.
Nhì, Huân chương Hữu nghị, Huân chương Anh dũng hạng nhất.
Huân chương Saha Mechai Thibadin của nhà nước Campuchia.
Huân chương hạng nhất 6 tháng 6 của nhà nước Cuba.
Huân chương hữu nghị của Liên bang Nga.
Tóm tắt quá trình công tác của đồng chí Tô Lâm.
Từ 1974 đến 1979, Đại học An ninh Nhân dân, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Từ 1979 đến 1988, cán bộ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1988 đến 1990, Phó trưởng phòng Tổng cục An ninh, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1990 đến 1993, trưởng phòng Tổng cục An ninh, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1993 đến 1997, Phó Cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an. Từ 1997 đến 2000.

từ một nghìn chín trăm chín mươi ba đến một nghìn chín trăm chín mươi bảy phó trưởng phòng tổng cục an ninh bộ công an
4 năm 2007 được thăng cấp bậc hàm thiếu tướng. Tháng 12 năm 2009, Phó Tổng cục trưởng, phụ trách Tổng cục An ninh 1, Bộ Công an.
Từ tháng 2 năm 2010 đến tháng 7 năm 2010, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Tháng 7 năm 2010 được thăng cấp bậc hàm.
Trung tướng. Tháng 8 năm 2010 đến tháng 1 năm 2011, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an. Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 7 năm 2011, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tháng 8 năm 2011 đến tháng 1 năm 2016, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tháng 9 năm 2014 được thăng cấp bậc hàm thượng tướng.
Từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 3 năm 2016, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Nay là Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
giai đoạn từ tháng bảy năm hai nghìn mười năm
Năm 2016 đến tháng 10 năm 2017, giữ chức vụ trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Và tháng 1 năm 2019 được thăng cấp bậc hàm đại tướng.
Ngày 22 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Được bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhân dịp đồng chí Tô Lâm được Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lãnh đạo các nước Lào, Trung Quốc.
Campuchia đã gửi điện và thư chúc mừng.
Trong điện thư chúc mừng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thonglun Sisulit.
Bày tỏ phấn khởi và nhiệt liệt chúc mừng đồng chí Tô Lâm.
Nhân dịp đồng chí được bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Thể hiện sự tin tưởng và đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho đồng chí.
Vui mừng sẽ được làm việc với Chủ tịch nước Tô Lâm.
Nhằm góp phần vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Lào Việt Nam ngày càng tốt đẹp hơn và đơm hoa kết trái.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào tin tưởng chắc chắn rằng với trình độ, năng lực.
Và kinh nghiệm phong phú đã được tích lũy trong nhiều năm trên nhiều cương vị quan trọng khác nhau.
Đồng chí Tô Lâm cùng với các đồng chí lãnh đạo Việt Nam sẽ lãnh đạo đất nước.
Và nhân dân Việt Nam anh em tiếp tục giành được những thành tiệu mới.
To lớn hơn trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm đạt mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng và văn minh.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vui mừng khi được biết đồng chí Tô Lâm.
Được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhấn mạnh Trung Quốc và Việt Nam là hai nước láng giềng, hữu nghị xã hội chủ nghĩa.
Núi sông liền một giải.
Chủ tịch Tập Cận Bình nhắc lại chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Cùng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tuyên bố xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Trung Quốc Việt Nam.
Có ý nghĩa chiến lược, mở ra chương mới cho quan hệ hai đảng, hai nhà nước.
Và vui mừng nhận thấy các bộ ngành địa phương hai nước đang đẩy nhanh thực hiện chủ trương này.
Và đạt được tiến triển tích cực.
Chủ tịch Tập Cận Bình bày tỏ coi trọng cao độ quan hệ Trung Việt.
Sẵn sàng cùng Chủ tịch nước Tô Lâm duy trì trao đổi chiến lược.
Dẫn dắt việc xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Trung Quốc Việt Nam.
Đi vào chiều sâu và thiết thực, mang lại lợi ích nhiều hơn cho nhân dân hai nước.
Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni bày tỏ vui mừng và chúc mừng Chủ tịch nước Tô Lâm.
Đã được Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước và tin tưởng chắc chắn rằng.
Dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch nước Tô Lâm, nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sẽ giành được thành công to lớn, có sự phát triển nhanh chóng trên mọi lĩnh vực.
Và duy trì vai trò quan trọng trong khu vực và trên thế giới.
Quốc vương bày tỏ hy vọng quan hệ giữa nhân dân hai nước ngày càng gắn bó, gần gũi.
Tiếp tục duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tốt đẹp hơn nữa.
Thưa quý vị, cũng trong sáng nay 22 tháng 5, sau khi nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm.
Đã trình bày trước Quốc hội tờ trình về việc đề nghị phê chuẩn Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Theo đó, thì Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Chủ tịch nước.
Về Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh đối với Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Bằng hình thức biểu quyết điện tử.
Kết quả có 463 trên 463 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiều cùng ngày, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phạm Thị Thanh Trà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Đã công bố quyết định về việc giao điều hành hoạt động của Bộ Công an.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký quyết định số 439 ngày 22 tháng 5 năm 2000.
Về việc giao điều hành hoạt động của Bộ Công an.
Theo quyết định, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an điều hành hoạt động của Bộ Công an.
Cho đến khi cấp có thẩm quyền kiện toàn chức danh Bộ trưởng Bộ Công an theo quy định.
Quyết định trên có hiệu lực kể từ ngày ký 22 tháng 5 năm 2000.
Thưa quý vị, như vậy là Quốc hội đã hoàn tất việc bầu kiện toàn các đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Cử tri cả nước bày tỏ kỳ vọng lớn lao trước những lời hứa trong phát biểu nhậm chức.
Của Chủ tịch nước Tô Lâm và Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Là người gắn bó với các hoạt động của Quốc hội nhiều năm, ông Lê Như Tiến cho rằng.
Việc thay đổi nhân sự lãnh đạo cấp cao vừa qua là điều nên làm và cần làm.
Nước nào thì cũng cần phải làm như vậy. Tôi thấy là sự biến động ấy cũng là bình thường, vì cứ mỗi một nhiệm kỳ thì chúng ta lại có những cái đổi mới về công tác nhân sự và cũng.
Bỏ đi cái quan điểm cũ là nhất thành bất biến, mà phải có quan điểm nó động hơn, đó chính là có lên có xuống, có vào có ra.
Chúng ta luôn đổi mới, làm tươi mới đội ngũ cán bộ lãnh đạo của chúng ta.
Thì đó cũng là chuyện bình thường, bởi vì sau một thời gian nhất định thì có thể người này là phù hợp.
Những người ở vị trí này là phù hợp, nhưng vị trí kia lại không phù hợp.
Cho nên có những cái thay đổi để cho nó phù hợp hơn.
Hy vọng rằng là với sự đoàn kết nhất trí trong Đảng, nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Thì đồng chí Tô Lâm và đồng chí Trần Thanh Mẫn sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Đồng quan điểm trên, cử tri và nhân dân cả nước cũng rất kỳ vọng vào hai bài phát biểu nhậm chức.
Của Chủ tịch nước Tô Lâm và Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Với những ý kiến sáng, sâu sắc, cử tri mong Chủ tịch nước Tô Lâm và Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Sẽ thực hiện những lời hứa của mình.
Trước Đảng, trước Quốc hội và nhân dân.
Thời gian tới ở vị trí cương vị mới thì đồng chí cũng sẽ phát huy được những cái ưu điểm thế mạnh và.
Và thúc đẩy được thành tích của mình hơn nữa trong công tác xây dựng Đảng, phòng chống tham nhũng này.
Đối nội đối ngoại, hợp tác quốc tế cũng như là thúc đẩy việc phát triển kinh tế của đất nước.
Trước hết thì tôi phải nói tôi tin tưởng.
Sự lựa chọn của Bộ Chính trị, của Trung ương cũng như là của đại biểu Quốc hội là những người đại diện cho dân.
Thế và tôi rất là mong rằng các đồng chí sẽ làm những việc mà các đồng chí đã tuyên thệ trước Quốc hội.
Tức là trước toàn thể nhân dân đồng bào chúng ta.
Bởi vì là tháng này chúng ta lại các đồng chí được bổ nhiệm sau một vài ngày mà ngày sinh.
Một lần 134 lần sinh của Bác Hồ thì tôi nghĩ rằng tôi cũng rất mong rằng các đồng chí sẽ học tập những cái tinh thần.
Những cái đạo đức, cái phẩm cách của Bác để vận dụng vào công việc của mình.
Và tôi nghĩ rằng là để không phụ lòng tin của 100 triệu dân Việt Nam.
Không phụ lòng tin của Đảng và của Quốc hội cũng như của.
Và đặc biệt là phải không phụ những cái sự hy sinh xương máu của biết bao nhiêu đồng bào chiến sĩ của chúng ta.
Trong suốt cái quá trình gọi là dựng nước và giữ nước.
Tôi rất mừng khi mà đồng chí Tô Lâm được.
Tức là ban chấp hành.
Trung ương tức là giới thiệu với sự nhất trí rất cao.
Rồi hôm nay được Quốc hội biểu quyết với sự tín nhiệm hầu như tuyệt đối.
Mong rằng đồng chí thực hiện tốt hai cái điều mà Đại hội 13 nêu ra.
Đó là hoàn chỉnh góp phần cùng Đảng, Nhà nước.
Hoàn chỉnh hệ thống pháp luật của ta trong cái điều kiện phát triển kinh tế nhiều thành phần.
Theo cơ chế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và hai nữa, tức là như vậy nâng cao hơn nữa.
Thực hiện tốt hơn nữa nghị quyết của Trung ương.
Và cái mà Đại hội 13 nói thiếu sót là nâng cao vai trò giám sát của nhân dân.
Trong các hoạt động của nhà nước.
Đặc biệt giám sát các cán bộ nhân viên nhà nước.
Thực hiện thật tốt cái phương châm.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát và dân hưởng thụ.
Chiều nay tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Quốc hội thảo luận phiên toàn thể tại hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các đại biểu Quốc hội đều nhất trí và có góp ý cụ thể.
Đối với phương án quy định cấm điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
So với dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đã được tiếp thu chỉnh lý.
Có 9 chương, 89 điều, số chương giữ nguyên và tăng 8 điều.
Dự thảo luật sau khi được tiếp thu chỉnh lý đạt được sự đồng thuận cao.
Giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chính phủ.
Đa số các ý kiến của các đại biểu đồng tình, nhất trí cao với sự cần thiết ban hành luật.
Tại kỳ họp thứ 6, phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lần thứ 5.
Nhiều đại biểu Quốc hội đã đánh giá cao sự cần thiết phải ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Để thể chế hóa quan điểm, chủ trương, nghị quyết của Đảng.
Nhất là chỉ thị số 23.
Ngày 25 tháng 5 năm 2023.
Của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Luật được thông qua sẽ đóng vai trò quan trọng trong xây dựng văn hóa văn minh giao thông.
Đồng thời giúp cho lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt hơn nữa vai trò thức cho dân ngủ.
Đảm bảo trật tự trị an, góp phần làm cho người dân và doanh nghiệp yên tâm sản xuất kinh doanh.
Xứng đáng với sứ mệnh vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã bổ sung ý kiến quan trọng về giải thích từ ngữ, nội dung từ thực tế và kỹ thuật lập pháp.
Đối với quy định nồng độ cồn trong máu, hơi thở của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông đường bộ.
Đa số các đại biểu nhất trí cấm tuyệt đối trong trường hợp này.
Ngoài ra, quy định điểm và trừ điểm của giấy phép lái xe.
Các đại biểu cho rằng quy định này phù hợp và cần thiết.
Đây là một trong những điểm mới trong dự thảo luật lần này.
Quan điểm của tôi là tôi đồng tình với quy định này bởi vì một số lý do như sau.
Đây không phải là nội dung mới đã có quy định.
Luật Giao thông đường bộ năm 2008, Luật phòng chống tác hại rượu bia năm 2000.
Đã được Quốc hội khóa 14 cân nhắc rất kỹ cả về mặt khoa học và thực tiễn để quyết định.
Cấm người điều khiển phương tiện giao thông tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Việc thực hiện trong thời gian vừa qua đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Làm giảm số vụ, số người chết, số người bị thương.
Đặc biệt là giảm các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng do uống rượu, uống bia.
Quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn sẽ khả thi hơn so với quy định cho phép nồng độ cồn ở ngưỡng nhất định.
Với quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn thì người dân không uống rượu bia trước khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Còn nếu quy định có ngưỡng nhất định thì người dân khó xác định uống bao nhiêu thấp hơn ngưỡng đó.
Nhất là khi đã uống vào thì khó làm chủ bản thân, dễ bị vượt ngưỡng.
Hơn nữa, quy định này đã dần đi vào cuộc sống.
Nhiều người dân đã hình thành từng bước thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Do vậy, tôi thống nhất quy định này.
Chúng ta với tinh thần là vì tính mạng con người, phòng là chính.
Thì tôi đồng ý là tôi cũng thống nhất là nên là theo như là cấm.
Theo như là cái dự thảo của luật an toàn giao thông lần này.
Quy định điểm của giấy phép lái xe tại điều 50.
Tôi cho rằng việc quy định điểm và trừ điểm của giấy phép lái xe là phù hợp và rất là cần thiết.
Thứ nhất là tình hình trật tự an toàn giao thông thì vẫn diễn biến phức tạp.
Các cái tai nạn giao thông thì tuy đã giảm nhưng vẫn ở mức cao.
Và còn xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm chết, bị thương nhiều người.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do lỗi của lái xe không chấp hành các quy định của pháp luật.
Đại biểu Quốc hội phát biểu và một ý kiến.
Phát biểu kết luận.
đại biểu quốc hội phát biểu và một ý kiến
Trần Quang Phương đề nghị Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh khẩn trương chủ trì phối hợp với các cơ quan.
Tiếp thu giải trình đầy đủ ý kiến của các đại biểu Quốc hội tại phiên họp.
Hoàn chỉnh dự thảo luật và báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.